Mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại". Chiến thắng 30 tháng 4 năm 1975 mãi mãi đi vào lịch sử, khẳng định tầm vóc vĩ đại, ý nghĩa lịch sử của cuộc kháng chiến chống Mỹ xâm lược.
Thể hiện ý chí độc lập, tự chủ, tự lực, tự cường và khát vọng hòa bình của dân tộc Việt Nam.
Kỷ niệm 48 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước là dịp toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta.
Ôn lại những trang sử hào hùng của dân tộc, đồng thời phát huy tinh thần và hào khí của đại thắng mùa xuân năm 1975.
Phấn đấu xây dựng đất nước ta ngày càng phồn vinh, hạnh phúc.
Hiện thực hóa những khát vọng mà Đại hội 13 của Đảng đã đề ra.
Tiếp đó, đoàn đại biểu đã tới đặt vòng hoa, dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ trên đường Bắc Sơn.
Trong không khí trang nghiêm, các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước bày tỏ lòng tưởng nhớ.
Những người con ưu tú của dân tộc đã không tiếc máu xương, dũng cảm chiến đấu hy sinh.
Vì nền độc lập tự do của Tổ quốc, vì hạnh phúc của nhân dân.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ.
Đời đời nhớ ơn các anh hùng liệt sĩ.
Sáng cùng ngày, đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
Do Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Làm trưởng đoàn vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Trước anh linh Chủ tịch Hồ Chí Minh, đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
Bày tỏ lòng thành kính, biết ơn vô hạn trước những công lao to lớn của người.
Đối với sự nghiệp cách mạng vẻ vang của Đảng và dân tộc Việt Nam nói chung.
Với lực lượng công an nhân dân.
Nói riêng, nguyện phấn đấu đi theo con đường mà Chủ tịch Hồ Chí Minh và Đảng ta đã lựa chọn.
Phát huy truyền thống anh hùng, vẻ vang, xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Tuyệt đối trung thành với Đảng, nhà nước và nhân dân.
Xây dựng tổ chức bộ máy tinh gọn, hoạt động hiệu lực, hiệu quả, xứng đáng là thanh bảo kiếm.
Của Đảng, lá chắn thép vững vàng trong đấu tranh với các loại tội phạm.
Bảo đảm an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Vì cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân. Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ.
Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại.
Tiếp đó, đoàn đã đến đặt vòng hoa dâng hương tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Bày tỏ lòng tưởng nhớ những người con ưu tú của dân tộc.
Đã dũng cảm chiến đấu, hy sinh vì sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc.
Vì nền độc lập tự do của Tổ quốc, vì hạnh phúc của nhân dân.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn các anh hùng liệt sĩ".
Đối với các nhiệm vụ trong tháng 5, các bộ ngành địa phương.
Cần khắc phục những tồn tại, hạn chế và nguy cơ.
Đồng thời chủ động chỉ đạo kịp thời tháo gỡ những điểm nghẽn trong triển khai đề án 06.
Tạo tiền đề để sơ kết, đánh giá tình hình, kết quả thực hiện đề án trong 6 tháng đầu năm hai nghìn hai mươi.
Đây là một trong những yêu cầu trọng tâm được Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, Tổ trưởng Tổ công tác đề án 06 của Chính phủ.
Nhấn mạnh tại phiên họp giao ban tháng 4, tổ công tác triển khai đề án 06 của chính phủ.
Phiên họp diễn ra vào sáng nay tại Hà Nội. Qua triển khai các nhiệm vụ trong tháng 4 và 3 tháng đầu năm, bên cạnh.
còn tồn tại nhiều ý kiến của các bộ ngành đã đề xuất đưa ra giải pháp
nhằm bảo đảm tiến độ thực hiện các nội dung công việc trong tháng năm
Còn tồn tại, nhiều ý kiến của các bộ ngành đã đề xuất đưa ra giải pháp nhằm bảo đảm tiến độ thực hiện các nội dung công việc trong tháng 5.

Biểu dương kết quả các bộ ngành địa phương đạt được có sự chuyển biến rất nhiều so với những tháng trước đó.
Cùng dẫn chứng một số tiện ích người dân doanh nghiệp đã được thụ hưởng.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị các nhiệm vụ còn chậm, muộn.
Và nhiệm vụ trong tháng 5, các bộ ngành phải gấp rút hoàn thành.
Tổ chức cái hội nghị sơ kết hai cái nhóm dịch vụ công liên thông. Đấy.
Khai sinh rồi khai tử đấy, rồi đấy cấp bảo hiểm y tế cho trẻ 6 tuổi, những việc.
Tưởng là rất đơn giản thôi, nhưng mà đến khi triển khai thì nó cũng chúng tôi cũng rất thận trọng.
Cái việc này sẽ có kết luận xong thì sẽ phấn đấu.
Sẽ báo cáo với chính phủ và công bố đến người dân.
tại hội nghị sưu kết sáu tháng đầu năm hai nghìn mười ba
2003.
Triển khai cái đề án 06 này.
Nhưng là đây là một trong những nhiệm vụ 6 tháng.
Mà cái này đưa ra đơn giản được thì nó cũng tạo được.
Cái hiệu ứng ở trong dân rất là tốt.
Người ta cũng sẽ không ngờ.
Như là một người mẹ trẻ đến cái trạm xá.
Bệnh xá sinh một đứa con.
Khi người ta bế con về cái là người ta đã hoàn thiện được giấy tờ hết.
Không có phải làm cái gì nữa để cho nó phức tạp.
Bảo hiểm cũng có rồi, hộ khẩu cũng có rồi.
Định danh cũng có rồi, khai sinh cũng có hết rồi.
Thời gian tới.
Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu các bộ ngành.
Tập trung phối hợp rà soát những văn bản quy phạm pháp luật.
Trong đó khẩn trương rà soát, sửa đổi 808 thủ tục hành chính.
Và 235 văn bản quy phạm pháp luật.
Một số nhiệm vụ cụ thể của các bộ ngành.
Cũng đã được Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh.
Trong đó, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Đẩy nhanh tiến độ cập nhật, hoàn thiện cơ sở dữ liệu an sinh xã hội.
Kết nối xác thực với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Bộ Y tế khẩn trương ban hành quy định nhóm thông tin cơ bản.
Về nguồn lực trong tháng 5, kết nối chia sẻ dữ liệu với bảo hiểm xã hội.
Thực hiện các dịch vụ công cấp đổi, cấp lại giấy phép lái xe.
Bộ Tài nguyên và Môi trường hoàn thành việc rà soát bản đồ hành chính quốc gia.
Xây dựng cập nhật, quản lý dữ liệu địa chỉ số về đất đai nhà ở.
Bộ Công an tiếp tục phối hợp hỗ trợ Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Cấp căn cước công dân, cập nhật lịch sử thường trú cho học sinh.
Phục vụ cho kỳ thi sắp tới.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng yêu cầu giải quyết những vấn đề.
Mang tính điểm nghẽn về hạ tầng, an ninh, an toàn.
bộ tài nguyên và môi trường hoàn thành việc gia soát bản đồ hành chính quốc gia
Sẽ tiếp tục phối hợp với Bộ Công an để đôn đốc kiểm tra an ninh an toàn đối với 23 bộ ngành theo lộ trình tại cái văn.
bộ tài nguyên và môi trường hoàn thành việc giải quyết những vấn đề mang tính điểm nghẽn về học sinh
Đấy, trước cái 6 tháng đầu năm này.
thứ hai là đánh giá việc triển khai hướng dẫn một nghìn năm trăm năm mươi hai
1552 như Bộ Giáo dục Đào tạo thì cũng đã đáp ứng được 9 trên 13 tiêu chí.
theo hướng dẫn tại văn bản một nghìn năm trăm năm mươi hai
Và bốn cái tiêu chí chưa được đáp ứng thì Bộ Thông tin Truyền thông sẽ hỗ trợ Bộ Giáo dục Đào tạo.
Để sớm hoàn thành cái này trong thời gian tới.
Một số nhiệm vụ trong việc hoàn thiện đề án xây dựng trung tâm dữ liệu quốc gia.
Cũng được Bộ trưởng Tô Lâm giao cụ thể tới các thành viên trong tổ công tác thuộc từng bộ ngành.
Tiếp tục đẩy mạnh các giải pháp phục vụ phát triển kinh tế xã hội.
Và các tiện ích phục vụ người dân, doanh nghiệp.
Nhân dịp tháp tùng Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ thăm chính thức Cộng hòa Đông Uruguay.
Ngày 27 tháng 4 theo giờ địa phương, Trung tướng Lê Quốc Hùng.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an và đoàn đại biểu Bộ Công an Việt Nam.
Đã có buổi làm việc với Thứ trưởng Bộ Nội vụ Guillermo Marcel.
Và Tổng Giám đốc Cơ quan Cảnh sát Quốc gia José Manuel Azambuja.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đánh giá cao sự phát triển ngày càng tốt đẹp.
Của mối quan hệ hữu nghị hợp tác giữa Việt Nam và Uruguay.
Đặc biệt trong bối cảnh năm 2023 đánh dấu kỷ niệm 30 năm ngày hai nước thiết lập quan hệ ngoại giao.
1993-2023. Trên cơ sở quan hệ giữa Việt Nam và Uruguay nói chung.
Giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Uruguay nói riêng có nhiều tiềm năng và dư địa phát triển.
Tại buổi làm việc, hai bên nhất trí sẽ chính thức thiết lập quan hệ hợp tác song phương.
Và giao cơ quan chức năng của hai bộ nghiên cứu, dự thảo, đàm phán.
Tiến tới ký kết các hiệp định khung về tương trợ tư pháp, hình sự, phòng chống tội phạm.
Dẫn độ và chuyển giao người đang chấp hành án phạt tù.
Qua đó tạo khuôn khổ pháp lý lâu dài cho quan hệ hợp tác thực thi pháp luật song phương.
Hai bên nhấn mạnh sự kiện này sẽ đặt nền móng cho mối quan hệ hợp tác song phương.
Giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Uruguay trong thời gian tới.
Sáng nay tại Hà Nội, Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an.
Dự và phát biểu chỉ đạo lễ phát động tháng hành động về an toàn vệ sinh lao động.
Tháng công nhân trong Công an Nhân dân năm 2023.
Cùng dự có đại diện lãnh đạo Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Các ban, bộ, ngành trung ương và công an các đơn vị địa phương.
Năm 2022, Bộ Công an đã chỉ đạo công an các đơn vị địa phương và tổ chức công đoàn.
Triển khai các hoạt động hưởng ứng tháng công nhân, tháng hành động về an toàn vệ sinh lao động.
Phù hợp với chức năng, nhiệm vụ đặc thù của từng lực lượng công an nhân dân.
Tại buổi lễ, dưới sự chứng kiến của các đại biểu.
Đại diện các cụm thi đua trong Công an Nhân dân đã ký kết giao ước thi đua.
Thực hiện công tác an toàn vệ sinh lao động và các hoạt động trong tháng công nhân năm 2023.
Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến phát động hưởng ứng tháng hành động.
Về an toàn vệ sinh lao động, tháng công nhân trong Công an Nhân dân năm 2023.
Đồng thời, đề nghị công an các đơn vị địa phương, tổ chức công đoàn, cán bộ chiến sĩ công nhân lao động.
Trong Công an Nhân dân nghiêm túc triển khai thực hiện có hiệu quả đợt sinh hoạt chính trị sâu rộng.
Trong cán bộ chiến sĩ, công nhân lao động.
Cùng với đó, các hoạt động hưởng ứng phải thiết thực, các chương trình phải hiệu quả.
Cách làm phải sáng tạo, tất cả hướng đến nhiệm vụ chăm lo sức khỏe.
Cải thiện điều kiện làm việc cho cán bộ chiến sĩ, công nhân lao động.
Bên cạnh đó, biểu dương khen thưởng kịp thời cán bộ chiến sĩ, người lao động, tập thể.
Có sáng kiến hiệu quả, thành tích nổi bật trong thực hiện nhiệm vụ công tác chiến đấu.
Và hoạt động lao động sản xuất phục vụ lợi ích cho nhân dân, xã hội và cơ quan đơn vị.
Cũng tại buổi lễ, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến cùng đại diện các cơ quan đơn vị.
Đã trao tặng cho cán bộ chiến sĩ, người lao động trong công an nhân dân.
Bị tai nạn lao động, mắc bệnh nghề nghiệp, có hoàn cảnh khó khăn.
Sáng nay, Đảng bộ Cục An ninh Kinh tế và Đảng bộ Trường Đại học Phòng cháy chữa cháy.
Trung đoàn Cảnh sát cơ động Trung Bộ thuộc Đảng ủy Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Bộ Công an đã tổ chức hội thi Bí thư chi bộ giỏi năm 2023.
Năm nay có 9 thí sinh tham gia hội thi bí thư chi bộ giỏi trong Đảng bộ Cục An ninh Kinh tế.
Các thí sinh phải trải qua 4 phần thi, tập trung làm rõ vai trò của bí thư chi bộ.
Trong công tác lãnh đạo thực hiện nhiệm vụ chính trị, công tác xây dựng Đảng về chính trị tư tưởng.
Việc thực hiện nguyên tắc tập trung dân chủ trong Đảng, công tác kiểm tra, giám sát.
Và nghiệp vụ công tác tổ chức xây dựng Đảng cấp cơ sở.
Thông qua hội thi giúp cấp ủy cấp trên đánh giá đúng tình hình tổ chức và hoạt động của tri bộ. Tổ.
Trình độ năng lực kiến thức về nghiệp vụ công tác Đảng của đội ngũ bí thư chi bộ để có phương hướng bồi dưỡng, bổ sung kiến thức.
Tham gia hội thi tại Đảng bộ Đại học Phòng cháy chữa cháy có 21 thí sinh là bí thư các chi bộ trực thuộc.
Các thí sinh tham dự phải trải qua 3 phần thi: hiểu biết về công tác đảng, xử lý tình huống, phần thi thuyết trình.
Thông qua hội thi đã giúp Đảng ủy trường đánh giá đúng thực chất trình độ, năng lực, phương pháp.
Tác phong công tác của đội ngũ cấp ủy, bí thư tri bộ, qua đó đề ra giải pháp củng cố kiện toàn, bồi dưỡng cấp ủy, tổ chức Đảng.
Đồng thời lựa chọn được những đồng chí bí thư tri bộ có năng lực lãnh đạo, chỉ đạo toàn diện trên các mặt công tác Đảng.
Để nhân rộng điển hình, làm cho tổ chức đảng mạnh từ gốc.
Tại Trung đoàn Cảnh sát Cơ động Trung Bộ, các thí sinh tham dự hội thi đã trải qua phần thi viết trước đó.
Đến phần thi sân khấu hóa, các thí sinh tiếp tục tham gia ba nội dung: thi tự giới thiệu, thi hiểu biết về nghiệp vụ công tác Đảng và thi thuyết trình.
Các thí sinh đã lựa chọn nhiều hình thức thể hiện phong phú, hấp dẫn, sinh động, xử lý tình huống nhạy bén, dẫn chứng thuyết phục.
Và thuyết trình với phong thái tự tin, tạo nên phần thi thiết thực cuốn hút.
Kết thúc hội thi, ban tổ chức đã trao một giải nhất, một giải nhì, một giải ba và một giải khuyến khích cho các thí sinh.
Chiều nay tại Học viện An ninh Nhân dân, Công đoàn Công an Nhân dân Bộ Công an đã tổ chức chương trình ngày hội cảm ơn người lao động trong Công an Nhân dân khu vực phía Bắc.
Tại chương trình Ngày hội cảm ơn người lao động trong Công an Nhân dân, Công đoàn Công an Nhân dân đã tổ chức biểu dương những công đoàn viên, công đoàn là lao động giỏi.
Và đạt danh hiệu chiến sĩ thi đua cơ sở năm 2022, đại diện cho các đồng chí công đoàn viên tiêu biểu khu vực phía Bắc.
Tặng hơn 500 suất quà cho các công đoàn viên trong lực lượng công an nhân dân có hoàn cảnh khó khăn, tổ chức khám sức khỏe cho hơn 1.000 cán bộ đoàn viên.
Cùng với đó tổ chức hội chợ Tết Lao động Phúc lợi đoàn viên, thu hút hơn 5.000 cán bộ đoàn viên công an tham gia.
Chương trình Ngày hội cảm ơn người lao động trong Công an Nhân dân là một trong các hoạt động thiết thực hướng về cơ sở trong tháng công nhân 2024.
2023 nhằm tri ân người lao động trong lực lượng công an nhân dân đã nỗ lực trong lao động sản xuất.
Trong phần tiếp theo của bản tin, trại Davis và chuyện kể của những chiến sĩ quả cảm, một minh chứng hào hùng của cuộc đấu tranh cách mạng giữa lòng địch.
Quân đội Sudan cáo buộc các lực lượng hỗ trợ nhanh bán quân sự đã bắn một chiếc máy bay của Thổ Nhĩ Kỳ.
Thưa quý vị.
thưa quý vị
Trong cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước, có một lực lượng đặc biệt hoạt động công khai ngay giữa lòng Sài Gòn.
Lực lượng ấy gồm hơn 300 người thuộc Ban Liên hợp Quân sự bốn bên, đóng tại trại Davis nằm ở phía tây nam căn cứ không quân Tân Sơn Nhất.
Chính tại nơi đây đã diễn ra cuộc đấu trí căng thẳng trong suốt 823 ngày.
Cuộc chiến của các nhà ngoại giao mặc áo lính giữa lòng Sài Gòn còn góp phần quan trọng cho ngày toàn thắng 30 tháng 4 năm 1945.
Ngày 27 tháng 1 năm 1973, sau gần 5 năm đàm phán, Hiệp định Paris về chấm dứt chiến tranh, lập lại hòa bình ở Việt Nam được ký kết.
Để đảm bảo những điều khoản này được thực thi nghiêm chỉnh, Ban Liên hợp quân sự bốn bên đã được thành lập.
Hai đoàn đại biểu quân sự của Việt Nam đóng quân tại trại Davis.